Đại dịch COVID-19 đang tiếp tục diễn biến phức tạp trên toàn thế giới.
Tính đến ngày hôm nay năm tháng 4, dịch bệnh đã ảnh hưởng đến 206 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Khiến hơn 1.200.000 người nhiễm bệnh, hơn 64.000 người tử vong.
Trong khi số ca được điều trị khỏi bệnh là hơn 246 người.
Số ca nhiễm COVID-19 tại Mỹ đã vượt mốc 300.000 ca, với hơn 8.400 ca tử vong.
Tổng thống Donald Trump cảnh báo tuần cam go nhất của Mỹ sắp đến.
Và dự báo sẽ có nhiều ca tử vong trong những ngày tới.
Tại châu Âu, Anh ghi nhận thêm 4.313 ca nhiễm mới.
Trong khi số ca tử vong lên tới mức cao kỷ lục trong 24 giờ là 708 ca.
Với trường hợp tử vong ít tuổi nhất là một bệnh nhi 5 tuổi.
Tuần tới cũng được dự báo là đỉnh dịch tại Anh.
Tâm dịch Italy đang có tiến triển tích cực.
Khi lần đầu tiên ghi nhận số ca điều trị tích cực giảm kể từ khi dịch bùng phát còn 3.994 ca.
Tây Ban Nha.
Cũng ghi nhận số ca nhiễm mới giảm trong ngày thứ hai liên tiếp với 890 trường hợp.
Hiện các thành phố lớn ở Trung Quốc như Bắc Kinh, Thượng Hải.
Vẫn giữ nguyên mức báo động y tế công cộng ở mức cao nhất.
Tại Bắc Kinh, các khu chung cư vẫn siết chặt quản lý cư dân.
Bằng cách cấm người bên ngoài vào, kiểm soát chặt chẽ những người dân tại chỗ.
Nhất là kiểm soát lịch sử ra vào thành phố của cư dân bằng mã quét y tế QR.
Các lễ hội đông người vẫn bị cấm và người dân đi ra ngoài phải đeo khẩu trang.
bắc kinh cũng là địa chỉ
Địa phương chưa công bố thời gian đi học trở lại của học sinh các cấp.
Nội các Thái Lan đã thông qua kế hoạch của Bộ Y tế.
Tuyển dụng 45.684 viên chức, đặc biệt là nhân viên chính phủ.
Để đối phó với dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Nội các Thái Lan nhất trí rằng Bộ Y tế cần thêm nhân viên để đối phó với dịch bệnh.
Nhiều nhân viên y tế cho biết họ sẽ tham gia và tự hào được phục vụ người dân Thái Lan.
Những người này được đào tạo tốt với cam kết tận tâm và quyết tâm.
Để giúp đất nước xử lý.
Cuộc khủng hoảng COVID-19.